Ngày hôm nay mùng 10 tháng 9 tại Hà Nội, Ban Bí thư đã họp xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Đại tá Huỳnh Tiến Mạnh.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai và đồng chí Hồ Văn Năm.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng Ban Nội chính Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Sau khi xem xét tờ trình của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư đã quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Huỳnh Tiến Mạnh.
Bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng, yêu cầu cơ quan có thẩm quyền xem xét và xử lý kỷ luật.
Về hành chính đối với đồng chí Huỳnh Tiến Mạnh tương ứng với kỷ luật Đảng.
Đối với đồng chí Hồ Văn Năm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Nhiệm kỳ 2015-2020 và trưởng ban nội chính tỉnh ủy Đồng Nai, đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét để đồng chí thôi làm đại biểu Quốc hội khóa 14.